Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang cho biết đã xử phạt vi phạm hành chính đối với ba đối tượng không đăng ký ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Mà cho vay có cầm cố tài sản hoặc không cầm cố tài sản mà lãi suất vượt quá lãi suất quy định.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Bắc, chú tại tỉnh Ninh Bình, Ngô Tôn Hoàng, chú tại tỉnh Đắk Lắk và Hà Tấn Nhật, chú tại tỉnh Bắc Giang.
Trước đó, cơ quan công an phát hiện ba đối tượng có biểu hiện hoạt động cho vay lãi nặng trên địa bàn xã Mỹ Phong nên tiến hành làm việc.
Ba đối tượng thừa nhận cho hai người dân vay lãi nặng với mức lãi suất trên 300% một năm.
Căn cứ mức độ vi phạm, Ủy ban nhân dân thành phố Mỹ Tho ra quyết định xử phạt mỗi đối tượng 15 triệu đồng.